Thưa quý vị, liên quan đến vụ hành hung nữ nhân viên sân gôn BRG Đà Nẵng.
Ngày 13 tháng 12, ông Nguyễn Viết Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đất Quảng.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã thừa nhận rằng.
Tôi đã sai, tôi thành thật xin lỗi.
Vâng, mặc dù đã là nhận lỗi thế nhưng mà vụ việc này khiến dư luận dậy sóng.
Bởi hiện nay thì một bộ phận cán bộ công chức đang có lối sống ứng xử lệch chuẩn, thiếu văn hóa, gây phản cảm trong xã hội.
Để loại bỏ những hành vi coi thường pháp luật, cậy quyền cậy thế của một bộ phận người có tiền có quyền.
Thì pháp luật phải thực sự nghiêm minh.
Vâng, và người dân thì cũng đang rất quan tâm.
Sau vụ việc của ông Nguyễn Viết Dũng thì những hành vi này đã vi phạm pháp luật như thế nào?
Và bài học gì cần được rút ra để loại bỏ những hành vi thiếu văn hóa?
Và đây sẽ là những nội dung mà chúng tôi sẽ trao đổi cùng với luật sư.
Đặng Văn Cường, đoàn luật sư Hà Nội.
Và trước hết thì mời quý vị và các bạn hãy xem nội dung đoạn clip ngắn ngay sau đây.
Tháng 10 vừa qua, Phó trưởng phòng quản lý và phát triển quỹ đất của Trung tâm Phát triển Quỹ đất.
Sở Tài nguyên và Môi trường Đà Nẵng, ném tiền và dọa dẫm tại quán bún trên địa bàn.
Sau đó người đàn ông trên gọi một nhóm khoảng 7 người đến quán ăn đe dọa.
Cũng ở thành phố Đà Nẵng vào tháng 8 năm 2021.
Ông Trần Vinh, Phó Chánh Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội.
Và Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng có hành động dùng tay tác động vào mặt nhân viên y tế.
Khi đang lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Cuối tháng 8 vừa qua, dư luận lại một lần nữa dậy sóng khi thông tin ông Lê Trọng Nhạc.
Kiểm soát viên đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý thị trường Thanh Hóa.
Đánh bạn gái đến mức phải nhập viện.
vâng thưa luật sư đặng văn cường
Vâng, thưa luật sư Đặng Văn Cường.
Như trong clip chúng tôi vừa nêu thì có thể thấy là thời gian vừa qua.
Nhiều vụ việc cán bộ công chức đã hành xử thiếu văn hóa.
Và mới đây nhất thì dư luận lại tiếp tục dậy sóng.
Một cán bộ tỉnh Quảng Nam đã hành hung một nữ nhân viên phục vụ tại Xuân Gốp.
Ông có đưa ra bình luận gì về các sự việc này ạ?
Có thể nói rằng là thời gian gần đây liên tục xảy ra những vụ việc.
Những cái người có học thức, có địa vị xã hội.
Thậm chí là những người được cho là trí thức.
Thì đã thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật.
Mà có tính chất côn đồ.
Có nghĩa là hành hung, đánh đập những cái người khác xung quanh mình.
Và những người bị đánh đập đó đều rất là đáng buồn.
Những người phụ nữ, những người nhỏ yếu, những người thế yếu.
Những người mà cần phải có sự quan tâm.
Cần phải lịch sự, cần phải lịch thiệp, cần phải giúp đỡ người ta.
Thì lại dùng sức mạnh cơ bắp của mình để đánh đập.
Như những kẻ côn đồ vũ phu như vậy.
Thì rõ ràng là tôi cho rằng là những hành vi ứng xử như vậy.
Của những người có địa vị xã hội, có văn hóa.
Thậm chí là cán bộ.
Công chức viên chức nhà nước.
Thì đó là hành vi rất đáng trách, đáng lên án.
Và đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Và tùy vào tính chất mức độ.
Thì tôi cho rằng là những hành vi đó phải kỷ luật nghiêm khắc.
Và thậm chí phải chịu những chế tài của pháp luật.
Trong đó không loại trừ trường hợp.
Có những trường hợp phải áp dụng chế tài hình sự.
Vâng, ở góc độ pháp lý thì ông có phân tích gì?
Về những hành vi tưởng như là đơn thuần.
Chỉ là trong cơn nóng giận.
Nhưng mà những hành vi như vậy đã vi phạm pháp luật như thế nào thưa ông?
Pháp luật Việt Nam thì bảo vệ tính mạng, sức khỏe, danh dự nhân phẩm của mọi công dân.
Bởi vậy những hành vi xâm phạm trái pháp luật.
Đến tính mạng, sức khỏe, danh dự nhân phẩm của người khác.
Thì đều phải chịu trách nhiệm pháp lý.
Ở đây là trách nhiệm kỷ luật, trách nhiệm xử phạt hành chính.
Hoặc là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trong trường hợp mà xảy ra những trường hợp.
Mà thực hiện hành vi dùng vũ lực đánh đập.
Hoặc là dùng hung khí để đánh đập đối với người khác.
Mà gây ra hậu quả.
Thứ nhất là tổn thương tâm lý ảnh hưởng đến danh dự nhân phẩm của họ trước nơi đông người.
Hoặc là ảnh hưởng gây tổn hại đến sức khỏe của nạn nhân như vậy.
Thì người bị xâm phạm đến tính mạng, đến sức khỏe, đến danh dự nhân phẩm.
Hoàn toàn có quyền làm đơn trình báo sự việc để cơ quan chức năng vào cuộc làm rõ.
Còn pháp luật cũng quy định.
Trong trường hợp mà gây ra thương tích nghiêm trọng.
Vụ việc có thể xử lý theo khoản 2 điều 134.
Thì không cần người bị hại phải có đơn.
Thì cơ quan điều tra vẫn vào cuộc xác minh xử lý.
Và Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2000.
Còn loại trừ cái trường hợp là người bị hại bị đe dọa.
Hoặc là có cái ý định là hợp tác giúp đỡ để che giấu tội phạm.
Thì trong trường hợp đó thì pháp luật quy định là.
Sẽ dẫn giải người bị hại để tiến hành giám định thương tích.
Vâng, ông có thể phân tích những nguyên nhân nào?
Khiến xảy ra các sự việc là các cán bộ công chức.
Hay là có thể nói những người có tiền có quyền.
Có lối hành xử có kiểu uy hiếp người yếu thế như vậy thưa ông?
Tôi nghĩ rằng là có nhiều nguyên nhân khác nhau.
Dẫn đến một số trường hợp là cán bộ công chức.
Rồi là những người có địa vị xã hội.
Đã có những hành vi lệch chuẩn, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Thì trong đó có thể kể đến như là.
Thứ nhất là có những người học nhầm lớp, ngồi nhầm ghế.
Có nghĩa là họ có một cái vị thế xã hội, một cái vị trí xã hội.
Một cái bằng cấp.
Trình độ năng lực nhận thức, đạo đức, thế giới quan của họ không phù hợp.
Và có những trường hợp là những đối tượng chọc phú.
Vấn đề thứ hai nữa là.
Có một số cán bộ thì là thiếu tu dưỡng rèn luyện đạo đức.
Và khi mình có cái quyền lực nhà nước rồi.
Mình có được nhà nước trao quyền, được nhân dân trao quyền rồi.
Thì lại quên mất cái nguồn gốc của quyền lực.
Và cho rằng là quyền đấy là quyền quyền tự nhiên, quyền cỏ của cái người đó.
Và người đó dùng cái quyền đấy để hành dân, để dọa dân.
Thậm chí để đánh dân.
Thì rõ ràng là những cái người đó là suy thoái về tư tưởng đạo đức lối sống.
Những người đó là không tu dưỡng rèn luyện về phẩm chất đạo đức.
Cho nên những người đó cũng bị phát hiện, cũng bị đào thải.
Thậm chí rất đau đớn là có nhiều người còn vướng vào vòng lao lý.
Là do là cái đạo đức không phù hợp, không tu dưỡng rèn luyện.
Vâng thưa ông là trong sự việc xảy ra tại Sun Group Đà Nẵng.
Thì người đàn ông có hành vi hành hung nữ nhân viên.
Đã yêu cầu mọi người không đưa sự việc lên công chúng.
Tuy nhiên như ông đã thấy là sự việc đã được công chúng biết đến rộng rãi và lên án mạnh mẽ.
Thực tế này đã nói lên điều gì thưa ông?
Tôi cho rằng là đó là biểu hiện của xã hội hiện đại.
Và một sự văn minh của xã hội.
Khiến không cái thế lực nào có thể bịt miệng dư luận được.
Vấn đề thứ hai nữa là cái người đánh phụ nữ đó.
Thì đang được xác định là người có địa vị xã hội.
Là người có gọi là có học thức, gọi là có tiền, có quyền.
Và với có học thức, có địa vị, có tiền, có quyền.
Thế đáng lẽ ra là phải hành xử văn minh, là phải lịch sự.
Nhưng mà lại có hành vi.
Rất là tàn nhẫn.
thậm chí là vô đạo đức.
Đối với một cái người lao động như vậy.
Thì rõ ràng là hành vi đấy là vi phạm nghiêm trọng vào đạo đức xã hội.
Có nghĩa là chính vì thế cho nên dư luận bức xúc mới đưa ra.
Tôi nghĩ rằng là có nhiều lý do.
Từ đạo đức, từ văn hóa, từ môi trường.
Và đặc biệt là sự phát triển của xã hội.
Phát triển của mạng internet.
Phát triển của cái quyền tự do dân chủ ở Việt Nam.
Dẫn đến câu chuyện là.
Một con người như vậy không thể bưng bít dư luận được.
Và không thể bịt miệng dư luận được.
Và cái gì sai phải là sai, đúng phải là đúng.
Và công lý phải được thực thi trong trường hợp này.
Và những người mà có liên quan đến thông tin đó.
Thì họ sẽ nhìn nhận lại hành vi của mình.
Và có những người chỉ vì biết là hành vi nào.
Vi phạm pháp luật nào cũng có thể bị phát hiện.
Và hành vi lệch chuẩn không phù hợp chuẩn mực đạo đức xã hội nào.
Cũng có thể bị lên án.
Thì chính vì cái sức ép dư luận như vậy.
Mà con người ta sẽ tử tế hơn, sẽ tốt hơn, sẽ chuẩn mực hơn.
Và tôi nghĩ rằng.
Đấy là cái chiều tích cực của cái dư luận xã hội.
Vâng, bài học rút ra sau các vụ việc này là gì thưa ông?
Tôi nghĩ rằng những sự việc xảy ra từ cái việc là hành xử thiếu chuẩn mực.
Thậm chí là những hành vi côn đồ thô lỗ.
Của những người được cho là những người gọi là tầng lớp tinh hoa.
Gọi là những tầng lớp gọi là có địa vị xã hội.
Thì cho thấy rằng là rõ ràng là vấn đề.
Thứ nhất là vấn đề đạo đức cán bộ.
Vấn đề công vụ.
Vấn đề đạo đức công vụ.
Vấn đề đạo đức cán bộ là câu chuyện cần phải đặt ra.
Với những cái cán bộ mà hách dịch cửa quyền.
Thậm chí xuống tay dùng cơ bắp với người dân.
Với người lao động như vậy thì rõ ràng là.
Tôi cho rằng là chưa nói đến câu chuyện pháp lý.
Sẽ xử lý bằng chế tài như thế nào?
Thì câu chuyện xử lý kỷ luật phải ở mức độ nghiêm khắc nhất.
Tôi thấy rằng là trong lực lượng vũ trang.
Ngành công an, quân đội là kỷ luật thép.
Và rõ ràng là những cán bộ có biểu hiện vi phạm là xử lý nghiêm ngay.
Vâng, rõ ràng là các sự việc như vậy.
Cần việc xử lý nghiêm minh dù là bất kỳ ai.
Có như vậy thì mới có thể đẩy lùi được các hành vi.
Ứng xử lệch chuẩn và thiếu văn hóa.
Một lần nữa xin cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường.
Đã dành thời gian tham gia chương trình.